Kỷ niệm Ngày Viêm gan Thế giới 28 tháng 7, sáng nay tại Hà Nội, Hội Gan mật Việt Nam phối hợp với Học viện Y Dược học Cổ truyền Việt Nam.
Tổ chức tọa đàm nâng cao phòng trị viêm gan ở Việt Nam nhằm nâng cao nhận thức của người Việt Nam trong phòng chống viêm gan.
Theo thống kê của Tổ chức Y tế Thế giới, Việt Nam là một trong những quốc gia nằm trong vùng có tỷ lệ nhiễm virus viêm gan cao thế giới.
Mỗi năm có khoảng 40.000 người chết do viêm gan B và C.
Viêm gan cũng là nguyên nhân hàng đầu dẫn đến ung thư gan với nhiều bệnh lý khác đã và đang là thách thức to lớn đối với nền y tế nước ta.
Ngày viêm gan thế giới năm nay với chủ đề "Cho một tương lai không có viêm gan" với năm thông điệp chính.
Dự phòng viêm gan cho trẻ em, ngăn chặn lây từ mẹ sang con, không để ai lại phía sau.
Mở rộng xét nghiệm và điều trị và duy trì các dịch vụ viêm gan cần thiết trong đại dịch COVID-19.
Tại Việt Nam, ngoài thông điệp của WHO đặt ra, tọa đàm còn muốn hướng tới kết hợp hai nền y học hiện đại và cổ truyền.
Vào điều trị để loại trừ viêm gan ở Việt Nam sau 10 năm nữa, tức năm 2025.